Mặc dù các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã xứ phạt nhiều trường hợp ra đường không có lý do chính đáng.
Vi phạm chỉ thị 16 của chính phủ, song đến nay nhiều người vẫn còn vi phạm với đủ các lý do.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
2 ngày nay, toàn thành phố Hồ Chí Minh thực hiện chỉ thị 16 của chính phủ để quyết tâm dập dịch.
Tại đường Hoàng Minh Giám, góc công viên Gia Định, lực lượng liên ngành của quận Phú Nhuận.
Triển khai chốt chặn kiểm soát người ra vào quận.
Chiều tối ngày 10 tháng 7, lượng phương tiện đổ về tương đối đông do tan ca làm.
Song lực lượng chức năng đã kiểm tra tất cả các trường hợp.
Người dân được yêu cầu phải khai báo y tế khi ra khỏi nhà và tại chốt kiểm soát.
Luôn đem theo giấy tờ tùy thân liên quan đến phương tiện, thẻ công tác, giấy xác nhận công tác.
và phải tuân theo quy tắc 5.

quyết định đổ về tương đối đông do tan ca làng song lực lượng chức năng đã kiểm soát tất cả các trường hợp

luôn đem theo giấy tờ tùy thân liên quan đến phương tiện thẻ công tác giấy xác nhận công tác
và phải tuân theo quy tắc năm k

và phải tuân theo quy tắc năm k
Trong 2 ngày vừa qua thì địa bàn phường 9 quận Phú Nhuận, chúng tôi cũng đã xử lý kiên quyết đối với những trường hợp là không chấp hành theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Ngày thứ nhất là xử phạt 7 trường hợp là tập thể dục và đi ra ngoài không có lý do.
Trong ngày hôm nay thì chúng tôi từ sáng đến giờ thì chúng tôi cũng đã xử phạt là tổng cộng là 12 trường hợp.
Trong cái việc mà xử lý đi tập thể dục, đi ra ngoài không có lý do chính đáng thì chúng tôi cũng đã có cái xử lý kiên quyết.
Để cho mọi người dân để hiểu biết về cái dịch bệnh này nó lây lan như thế nào.
Các anh em công an đây làm rất là tốt.
Mình có khai báo rồi có giấy chứng nhận của công ty mà đi làm á thì là được đi qua.
Còn mà nếu mà không có giấy tờ thì nên.
Quay lại rồi kiểm soát lại cái bệnh dịch của mình cho nó được tốt hơn.
Sau 2 ngày áp dụng chỉ thị 16, Ủy ban nhân dân 22 quận huyện thành phố Thủ Đức của thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xử phạt 841 triệu đồng với ba hành vi.
Ra khỏi nhà không có lý do chính đáng, kinh doanh mặt hàng không thiết yếu, tập trung đông người nơi công cộng.
Lực lượng chức năng đã rất vất vả kiểm soát những khu vực đang bị phong tỏa.
Bên cạnh đó, đứng chốt 24 trên 24 giờ tại các cửa ngõ và tuần tra xử lý các trường hợp vi phạm về phòng chống dịch.
Do đó, người dân hãy tuân thủ ở nhà và chỉ ra đường khi thực sự cần thiết.
Các trường hợp gian dối sẽ bị điều tra xử phạt nghiêm theo quy định của pháp luật.